Chiều qua 13 tháng 9 tại Đại lễ đường Nhân dân Bắc Kinh, Trung Quốc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến với Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
Tại buổi hội kiến, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh Việt Nam kiên trì các mục tiêu về nâng cao năng lực lãnh đạo của Đảng, quản lý của nhà nước, phát triển nhanh và bền vững, đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam hết sức coi trọng quan hệ hữu nghị với Trung Quốc, coi đây là chủ trương nhất quán, là lựa chọn chiến lược và là ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị hai bên kiểm soát tốt bất đồng trên biển, tuân thủ những thỏa thuận và nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai nước, thúc đẩy các cơ chế đàm phán sớm có tiến triển thực chất, thực hiện tốt DOC, cố gắng sớm ký COC, tích cực đóng góp vào việc ổn định tình hình vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
Phát biểu tại hội kiến, Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc luôn coi trọng việc phát triển quan hệ với Việt Nam, sẵn sàng nỗ lực cùng Việt Nam nắm chắc xu thế phát triển quan hệ hai nước, duy trì thường xuyên các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao, tăng cường hợp tác thực chất trên các lĩnh vực, đẩy mạnh giao lưu nhân dân, kiểm soát tốt bất đồng, xử lý thỏa đáng tranh chấp, thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Việt phát triển ổn định và không ngừng đi vào chiều.
Tổng Bí thư Chủ tịch Tập Cận Bình đề nghị hai bên cần tăng cường kết nối chiến lược phát triển trong khuôn khổ một vành đai, một con đường với hai hành lang, một vành đai kinh tế, thúc đẩy hợp tác năng lực sản xuất, du lịch, sớm xây dựng các khu hợp tác kinh tế qua biên giới và đẩy nhanh triển khai các dự án hợp tác trọng điểm giữa hai nước.